Không những không chấp hành yêu cầu của lực lượng công an để làm rõ vụ việc mâu thuẫn cá nhân.
Đối tượng Ngần Văn Đông sinh năm 1994, trú tại xóm Triềng Hạ, xã Mai Hạ, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Còn có hành vi tấn công gây thương tích cho hai cán bộ công an xã.
Với hành vi này, công an huyện Mai Châu đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cụ thể vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 1 tháng 10.
Nhận được tin báo của công dân về việc bị hàng xóm lấy nỏ chĩa bắn vào nhà tại xóm Triềng Hạ.
Công an xã Mai Hạ đã phân công Thượng úy Nguyễn Trung Việt, Phó trưởng công an xã và Đại úy Hà Văn Trang.
Cán bộ trực tiếp xuống địa bàn nắm tình hình, giải quyết vụ việc.
Tại đây, tổ công tác mời Đông, người bị hàng xóm tố dùng nỏ bắn sang nhà.
Đến trụ sở công an xã để xác minh làm rõ vụ việc.
Trong quá trình vận động, Đông đứng dậy bỏ đi, không chấp hành yêu cầu của cán bộ công an xã.
Khi đại úy Hà Văn Trang cầm tay Đông giữ lại thì bị đối tượng xô ngã đè lên người.
Và dùng dao cứa nhiều lần vào vùng cổ và mặt.
Thượng úy Nguyễn Trung Việt và người dân phối hợp tước dao của đối tượng.
Sau đó Đông bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, đại úy Hà Văn Trang bị thương nặng, chảy nhiều máu.
Thượng úy Nguyễn Trung Việt bị xây sát.
Đến 10 giờ ngày 2 tháng 10, xác định đối tượng Đông trở lại nhà riêng.
Công an huyện Mai Châu đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đưa đối tượng về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 9 diễn ra vào chiều qua, ngày 1 tháng 10.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng, người phát ngôn của Bộ Công an.
Đã cung cấp thông tin về một số vụ án thuộc diện theo dõi của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hiện cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn 28 bị can.
Liên quan đến công ty Việt Á, 21 bị can trong vụ án tại Cục lãnh sự.
Bộ Ngoại giao và bảy bị can trong vụ án.
Tân Hoàng Minh. Trong quá trình tiến hành tố tụng, Bộ Công an rất chú trọng việc điều tra.
Xác minh làm rõ nguồn tài chính, nguồn tiền, tài sản của các đối tượng trong vòng ngắm.
Khi tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can thì số tài sản.
Các nguồn tiền này được phong tỏa kê biên. Về vụ án này.
Về các vụ án này, Bộ Công an đang quyết liệt tập trung lực lượng điều tra theo đúng tiến độ.
Theo phương châm thượng tôn pháp luật, không bỏ lọt tội phạm.
Không làm oan cho người vô tội, xử lý một vụ để cảnh tỉnh.
Một vùng, lĩnh vực, không làm không ngừng nghỉ, làm rõ đến đâu, xử lý đến đó.
Ngày 30 tháng 9 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Thái Nguyên.
Đã kiểm tra đột xuất hai cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Phát hiện và thu giữ hàng nghìn sản phẩm sa tế tôm có dấu hiệu giả nhãn hiệu Thuận Phát.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra đã phát hiện hai cơ sở này.
Đang kinh doanh 726 sản phẩm sa tế tôm giả mạo nhãn hiệu Thuận Phát.
Và 2.700 sản phẩm sa tế tôm xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu Thuận Phát.
Chủ hộ kinh doanh không xuất trình được bất kỳ giấy tờ, hóa đơn chứng từ nào.
Liên quan đến số hàng hóa trên.
Làm việc với đoàn kiểm tra, chủ các cơ sở cho biết nhập hàng hóa trôi nổi trên thị trường.
Về bán kiếm lời bởi sản phẩm có tem nhãn mác đầy đủ.
Không biết rằng đây là sản phẩm giả mạo, nhãn hiệu đã được đăng ký bảo hộ. Tiếp tục.
Tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Tính đến 17 giờ chiều qua, mưa lớn kéo dài gây lũ lụt đã khiến 7 người chết.
Hơn 14 nhà bị ngập, trong đó có 26 nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
Đặc biệt, trận lũ quét kinh hoàng vừa xảy ra tại huyện miền núi Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An.
Vào rạng sáng nay đã khiến một cháu bé 4 tuổi tử vong, một cháu hiện đang mất tích.
Và nhiều ngôi nhà tài sản của người dân bị cuốn trôi ngập nước.
Hiện mực nước tại các con sông ở tỉnh miền Trung, các tỉnh miền Trung thì đang xuống chậm.
Người dân bắt đầu quay trở về nhà để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Như vậy tại tỉnh Nghệ An, mưa lũ đã làm 8 người chết, một người mất tích.
Trên 12.000 ngôi nhà bị ngập, 2.000 hộ dân phải sơ tán.
Hơn 10.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại, hơn 700 tấn muối bị hư hỏng.
Điểm trường bị ảnh hưởng bởi lốc xoáy và mưa lũ.
Đêm qua và sáng nay tại khu vực huyện miền núi Kỳ Sơn đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Gây thiệt hại nặng nhất là tại xã Tà Cạ, khu vực thị trấn Mường Xén.
Khiến các cơ quan và nhiều nhà dân bị cô lập.
Lực lượng công an cùng chính quyền và bà con nhân dân đang tích cực thực hiện.
Các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ nhiều ngày qua cộng với việc xả lũ của các hồ đập trên địa bàn.
Khiến nước lũ dâng cao hơn.
Hàng trăm hộ dân với hàng nghìn nhân khẩu tại các huyện Nông Cống, Như Thanh, Như Xuân.
Thị xã Nghi Sơn bị ngập nặng.
Nhiều khu vực dân cư bị chia cắt cô lập do các tuyến giao thông bị ngập.
Địa phương đang điều tiết xả lũ của các hồ chứa đầy nước.
Huy động lực lượng giúp ổn định đời sống và sản xuất cho bà con.
Mưa lớn liên tục nên nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ở trung du, vùng núi, ven sông, nhất là ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khoanh vùng những nơi nguy cơ cao nhất là các huyện Quỳ Châu, Quế Phong.
Kỳ Sơn, Con Cuông, Tương Dương, Thanh Trương của tỉnh Nghệ An.
Và Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh.
Thưa quý vị, một vụ nổ vừa xảy ra tại xưởng đốt khí số 1 nhà máy nhiệt điện.
Thuộc bộ phận năng lượng công ty Formosa Hà Tĩnh khiến 3 người thương vong.
Sự cố xảy ra vào khoảng 13 h ngày hôm qua khi các công nhân đang thi công cho một nhà thầu phụ.
Trong quá trình bảo dưỡng đường ống khí trong nhà máy điện của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cử lực lượng tiếp cận.
Phối hợp cấp cứu người bị nạn, phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Hiện hai công nhân bị thương, sức khỏe đã ổn định, đang được điều trị tích cực.
Tại khoa chấn thương, Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì sáng nay tại khu vực các tỉnh Yên Bái.
Quảng Ninh, Lào Cai tiếp tục có mưa với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 30 đến 50 mm.
Có nơi trên 80 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Tại các huyện Mù Cang Chải, Văn Yên, Văn Chấn, Trấn Yên, Trạm Tấu của tỉnh Yên Bái.
Tiên Yên, Hoành Bồ, Hải Hà, thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh, Bảo Yên, Văn Bàn của tỉnh Lào Cai.
Tại tỉnh Yên Bái, trong đêm qua và sáng nay, mưa lũ đã khiến một người chết.
Nhiều nhà cửa, công trình giao thông bị thiệt hại.
Cơn bão số 4 đi qua, bà con tại các xã miền núi của tỉnh Quảng Nam lại bị uy hiếp bởi mưa lớn và sạt lở đất.
Có mặt lúc dân cần, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục giúp bà con lợp lại mái nhà đã đổ nát.
Đào kênh mương chống sạt lở, vì theo dự báo thì từ đây đến cuối năm vẫn còn nhiều cơn bão hướng vào các tỉnh miền Trung.
Cơn bão số 4 qua đi, đồng bào Ca Dông tại xã Phước Gia, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam.
Lại đối mặt với khó khăn chồng chất khó khăn.
Căn nhà, tài sản duy nhất của bà con không còn gì ngoài đống đổ nát.
Trong gian khó, họ như được tiếp thêm động lực khi có sự chia sẻ giúp đỡ của các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Mái tôn được lợp lại ngay ngắn, nhà cửa được gia cố chắc chắn hơn.
Bà con ai nấy đều phấn khởi và càng yêu mến hơn màu áo của người chiến sĩ công an.
bà con ở đây là rất chiến sĩ
Rất chi là phấn khởi cái chỗ mà anh em đồng tình, nhiệt tình lồm vét kênh mương.
Và sửa chữa một số ngôi nhà bị tốc mái ở tại khu tái định cư này.
Lực lượng cảnh sát cơ động của đoàn tình nguyện thì tham gia nạo vét kênh mương.
Hàng cây số cây mương nội đồng và giúp phát quang các tuyến giao thông nông thôn, khắc phục những sạt lở.
Sau đến cận ngày bão mà vẫn còn làm, sau bão là tiếp tục giúp cho địa phương.
Đặc biệt là cái khu sạt lở ở Nà Nổ.
Khu dân cư Nà Nổ, xã Phước Gia hiện đang có 37 hộ sinh sống.
Từ tháng 9 năm 2020, đời sống của bà con đã bị uy hiếp bởi sạt lở đất.
Và nỗi lo ấy lại tiếp diễn mỗi khi đến mùa mưa lũ.
Sau bão, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ cùng người dân.
Nạo vét kênh mương, ngăn sạt lở đất đá xuống nhà dân.
Thông những cái đường mương rãnh bị sạt lở rồi tổ chức lộp lại các cái mái nhà bị gió lốc thổi bay trong thời gian vừa qua. Thì trong quá trình thực hiện thì cán bộ chiến sĩ là chấp hành nghiêm điều lệnh Công an nhân dân.
Được nhân dân và chính quyền địa phương là khen ngợi.
Qua cái đấy thì cũng gắn kết được cái tình quân dân đối với lực lượng.
Đóng chân trên địa bàn miền Trung, hơn ai hết, từng cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động luôn thấu hiểu.
Và chia sẻ với gian khó của nhân dân, đặc biệt là bà con đồng bào các dân tộc thiểu số ở vùng sâu vùng xa.
Ngoài sát cánh cùng nhân dân vượt qua thiên tai bão lũ, mỗi cán bộ chiến sĩ còn tích góp một ngày lương.
Quyên góp tặng gạo cùng một số nhu yếu phẩm cần thiết và hy vọng bà con sẽ sớm vượt qua khó khăn.
Chúng tôi xác định một trong những cái tình cảm của từng cán bộ chiến sĩ một gắn bó với từng người dân.
Thông qua đó để tạo những hình ảnh tốt đẹp nhất của người cán bộ chiến sĩ đối với lại bà con nhân dân.
Và đặc biệt thông qua những tình cảm đó thì chúng tôi làm tốt được công tác nắm bắt tình hình.
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn của các tỉnh miền Trung mà đơn vị phụ trách.
Mặc dù thời tiết miền Trung những ngày này không mấy thuận lợi, mưa lạnh cộng với khối lượng đất đá còn vương vãi.
Nhưng các anh vẫn nỗ lực để hoàn thành hết phần việc.
Rồi mưa bão sẽ qua đi.
Với những người dân nơi đây, hình ảnh về người chiến sĩ công an sớm hôm vất vả vì nhân dân phục vụ sẽ còn mãi.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa truy tìm được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp số tài sản lên tới 900 triệu đồng xảy ra trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt là Trương Minh Đương, trú tại xã Thới Bình, huyện Thới Bình.
Trong quá trình sống chung như vợ chồng với chị Huỳnh Thị Ngãi, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 29 tháng 9, lợi dụng lúc chị Ngãi không có nhà.
Đối tượng đã lấy trộm 20 lượng vàng và tiền mặt với tổng giá trị lên tới 900 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được số tài sản bị mất và tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng loạt triển khai lực lượng bất ngờ kiểm tra quán karaoke Luxury Hồng Phúc ở ấp An Chu, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 2 tháng 10.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Trảng Bom đã phát hiện 17 người dương tính với.
Ma túy, trong đó tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra xử lý về hành vi mua bán, tổ chức chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đăng Tiến Lộc đang cất giữ trong người hai gói ma túy.
Tiếp tục kiểm tra trong các phòng karaoke, lực lượng công an phát hiện có 4 phòng karaoke đều có khách và nhân viên đang uống bia và hát karaoke.
Hồ Văn Hiếu, Nguyễn Văn Nhân và Nguyễn Trí Hải cùng trú tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 1 năm 2022, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Sương.
Phát hiện các đối tượng đang tổ chức cho 8 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Nên yêu cầu dừng lại kiểm tra.
Nhưng các đối tượng không chấp hành nên tổ công tác tiến hành truy đuổi bắt được ba người Trung Quốc.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày thì tổ công tác phát hiện Hiếu, Nhân và Hải nên mời về trụ sở làm việc.
Các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Văn Hiếu 7 năm tù, Nguyễn Văn Nhân 6 năm tù và Nguyễn Chí Hải 5 năm tù.
Cùng với tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Công an quận 1 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai hai đối tượng Trần Văn Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Cùng sinh năm 2002, trú tại quận 7 để làm rõ hành vi cướp giật tài sản của du khách nước ngoài.
Trước đó, Sang và Sơn rủ nhau đi quanh các tuyến đường trung tâm.
Thành phố Hồ Chí Minh để cướp giật tài sản.
Khoảng gần 1 giờ sáng ngày 1 tháng 10, phát hiện hai du khách nước ngoài đang đi bộ.
Trên vỉa hè đường Mạc Thị Bưởi, phường Bến Nghé, quận 1.
Trên tay một người có cầm điện thoại iPhone 12 Pro Max nên Sang áp sát giật chiếc điện thoại rồi bỏ chạy.
Nạn nhân sau đó đến công an phường Bến Nghé trình báo sự việc.
Vào cuộc điều tra, đến chiều ngày 1 tháng 10, trinh sát đã bắt giữ được Trần Anh Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong đó Sang đã từng bị cảnh sát hình sự quận 1 bắt giữ về tội cướp giật tài sản và mới ra tù cuối năm hai nghìn.
Hôm nay, công an quận 1 tiến hành trao trả tài sản là chiếc điện thoại cho nam du khách.
Tại Bình Định, chiều ngày 30 tháng 9, Hội đồng tiêu hủy của tỉnh đã tiến hành tiêu hủy tài sản là tang vật bị tịch thu do vi phạm hành chính.
Lô hàng này có hàng nghìn loại sản phẩm với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Lượng hàng hóa là tăng vật bị tịch thu, tiêu hủy lần này khá lớn.
Với 200 mặt hàng các loại, chủ yếu là mũ bảo hiểm, đồ chơi trẻ em, mỹ phẩm, thực phẩm, thực phẩm chức năng, đèn led và hàng hóa khác không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm chất lượng, không đủ điều kiện lưu hành trên thị trường.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình trạng gian lận thương mại trong lĩnh vực kinh doanh ga có nhiều diễn biến phức tạp.
phổ biến nhất là tình trạng gian lận thương mại trong lĩnh vực kinh doanh ga
Sửa chữa, mua bán các loại vỏ bình ga không thuộc quyền sở hữu hay các vỏ bình ga đã hết hạn kiểm định. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Định.
Cuối tháng 8 vừa qua, lực lượng chức năng tỉnh Bình Định tiến hành kiểm tra tại một khu nhà thuộc xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, phát hiện tạm giữ hơn 660 vỏ bình ga các loại, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Số vỏ bình ga trên là của Đặng Văn Tùng, sinh năm 1992, mua trôi nổi trên thị trường để bán.

Đã bị cơ quan chức năng xử phạt vi phạm hành chính 165 triệu đồng về hành vi tự ý sửa chữa hơn 2.000 vỏ bình ga mà không có giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất, sửa chữa vỏ bình ga theo quy định.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện xử lý 5 vụ việc vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh ga.
Tạm giữ hơn 3.500 vỏ bình ga các loại với tổng giá trị trên 500 triệu đồng, xử phạt vi phạm hành chính tổng số tiền gần 400 triệu đồng.
Trong những năm qua, thị trường phát triển ga trên địa bàn tỉnh Bình Định phát triển mạnh với sự tham gia của hàng trăm doanh nghiệp kinh doanh sản xuất, mỗi năm tiêu thụ cả hàng triệu tấn ga.
Bên cạnh sự phát triển này thì tình hình việc quản lý chưa theo kịp sự phát triển dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật như sang chiết ga trái phép.
Làm giả nhãn mác, chiếm dụng vỏ bình, thay đổi kết cấu vỏ bình chất bất hợp pháp.
Đáng lưu ý là các hành vi vi phạm pháp luật này diễn ra hết sức tinh vi, quy mô ngày càng lớn.
Nên đã ảnh hưởng đến người tiêu dùng.
Đối với những trường hợp và các cơ sở kinh doanh, các doanh nghiệp, các đơn vị mà có các hành vi vi phạm pháp luật.
Thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bình Định sẽ tiến hành điều tra xác minh.
Có dấu hiệu tội phạm sẽ tiến hành khởi tố và xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Ngoài công tác đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, lực lượng chức năng cũng tăng cường các biện pháp tuyên truyền.
Nhất là tại các cơ sở kinh doanh ga trên địa bàn. Qua đó giúp các cơ sở này nắm được những quy định mới trong lĩnh vực ngành nghề kinh doanh của mình.
Tránh các hành vi vi phạm gây ảnh hưởng đến thị trường và nhất là người tiêu dùng, góp phần tạo được thị trường kinh doanh ga minh bạch và an toàn hơn.
Thì nay đã chuyển sang bảo vệ rừng theo hướng phát triển bền vững.
Việc làm này không những giúp hệ sinh thái rừng phát triển đa dạng mà còn tạo sinh kế cho người dân địa phương khai thác bền vững các loại lâm sản ngoài gỗ.
Đó là hiệu quả của mô hình cộng đồng quản lý bảo vệ rừng tự nhiên ở thôn Trinh Vanh, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Và đây cũng là rừng tự nhiên đầu tiên ở Việt Nam được Hội đồng Quản trị rừng quốc tế cấp chứng chỉ FSC.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.